Thưa quý vị, sau gần 40 giờ sửa chữa khắc phục, đến chiều ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.
Các tàu chở hàng và chở khách đều có thể lưu thông.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn tuyệt đối, trước mắt các tàu chỉ được chạy giới hạn với tốc độ 5 km một giờ.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đúng 16 giờ 30 phút chiều ngày 31 tháng 10, công tác khắc phục sửa chữa tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua địa bàn huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh đã được hoàn thành.
Đến 16 giờ 45 phút, đoàn tàu HH10 kéo theo 20 xe container nặng 553 tấn đã di chuyển qua đoạn đường này.
Ngành đường sắt và địa phương đã tăng cường cán bộ nhân viên cũng như là khối lượng nguyên vật liệu, trang thiết bị.
Để tích cực sửa chữa phần đường bị hư hỏng.
Tuy nhiên do thời tiết xấu kéo dài, mưa không ngừng dẫn đến công tác sửa chữa khắc phục tuyến đường gặp nhiều trở ngại hơn.
Không những vậy, quanh khu vực tiếp tục có thêm một số điểm sạt lở nhỏ nữa, khiến cho thời gian sửa chữa phải kéo dài.
Trước đó, do ảnh hưởng của không khí lạnh di chuyển lệch đông xuống phía Nam, mưa lớn xảy ra tại huyện Vũ Quang.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Đặc biệt nghiêm trọng nhất là sạt lở đường sắt tại thôn Liên Châu, xã Đức Liên, khiến cho tàu đường sắt Bắc Nam không thể lưu thông.
Việc sạt lở tuyến đường sắt Bắc Nam đã khiến cho nhiều đoàn tàu đã phải thay đổi lịch trình.
Tại Hà Tĩnh, mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày cùng với việc các hồ chứa, nhà máy thủy điện xả lũ.
Đã khiến nhiều địa bàn xã trên địa bàn các huyện Hương Khê, Vũ Quang và Can Lộc ít nhất đã có 3 người chết và mất tích.
Trong khi đó, tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn gây ngập lụt, nhiều tuyến đường giao thông trọng yếu bị cô lập.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã đi triển khai công tác ứng phó với mưa lũ, ứng trực vùng ngập, chia cắt giao thông để đảm bảo người dân qua lại an toàn.
Tại quốc lộ 1, mưa lớn làm ngập sâu đoạn phía trước khu công nghiệp V-Ship, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi, gây ảnh hưởng việc lưu thông người và phương tiện.
Đây là khu vực có lưu lượng giao thông rất lớn và có nhiều công nhân của các công ty xí nghiệp.
Lực lượng công an xã Tịnh Phong đã có mặt điều tiết, hỗ trợ phương tiện giao thông qua đoạn đường này.
Lực lượng công an xã là tăng cường công tác là chốt chặn những cái điểm mà sau nước sâu không thể qua được thì chốt chặn không và cắm biển hướng dẫn không cho dân đi qua cái điểm ngập nước, và đồng thời là hướng dẫn cho người công nhân đi cái đoạn đường tránh những điểm bị ngập úng.
Do mưa lớn kéo dài, trên đoạn quốc lộ 24B thuộc hai xã Tịnh Hòa và Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, chia cắt gây nguy hiểm cho người dân qua lại.
Lực lượng công an xã Tịnh Hòa túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặt bên bờ kè không cho người dân qua đường khi nước lớn. Trước tình hình mưa lũ ngập lụt trên các tuyến đường của địa bàn xã, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy công an phố, lãnh đạo ủy ban xã.
Thương. Cùng với việc điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông, Bộ Công an cũng yêu cầu tập trung kiểm tra thời gian lái xe, trách nhiệm của người lái xe trong việc tuân thủ các quy định về an toàn giao thông và trách nhiệm của chủ phương tiện.
Mặt khác, Bộ Công an cũng yêu cầu tăng cường tổ chức tuần tra và kiểm soát giao thông, đặc biệt trong thời gian thực hiện cao điểm kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản gửi Giám đốc Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn chỉ đạo tập trung tối đa lực lượng cán bộ y tế, thuốc, trang thiết bị để khẩn trương cứu chữa kịp thời các nạn nhân của vụ tai nạn thảm khốc tại dốc rừng cấm, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong.
Cùng với yêu cầu ngành y tế Lạng Sơn cứu chữa các nạn nhân, Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng chỉ đạo ngành y tế tỉnh Lạng Sơn khẩn trương đề xuất các kiến nghị với Bộ Y tế nhằm đảm bảo tốt nhất các công tác cấp cứu tai nạn giao thông, phối hợp chuyên môn với cơ sở khám chữa bệnh tuyến trên hoặc chuyển tuyến kịp thời, báo cáo Cục Quản lý Khám chữa bệnh để kịp thời hỗ trợ chỉ đạo.
Đến nay, tất cả 10 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của công an huyện Kim Động kiểm tra tại phòng 104 của nhà nghỉ tại thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng gồm 4 nam một nữ cùng các túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy cùng nhiều vật dụng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng tháng 8 năm 2023, một nạn nhân vay của Nguyễn Xuân Khoa số tiền 80 triệu đồng.
Do không trả được nợ nên Khoa đã cùng bạn nhiều lần tìm đòi nợ.
Biết nạn nhân trốn ở Quảng Ninh, Khoa và đồng bọn bắt giữ nạn nhân đưa về nhà nghỉ.
Tại đây các đối tượng sử dụng ma túy và dùng dùi cui điện tự chế.
Đánh nạn nhân và yêu cầu trả tiền. Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng Nguyễn Quốc Túy và Nguyễn Thành Trung cùng chú tỉnh Bình Định đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, hai đối tượng đã trộm một chiếc xe tay ga màu xanh không có người trông coi, mang đi bán lấy tiền mua cỏ Mỹ sử dụng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện 3 vụ trộm xe máy khác trên địa bàn.
Thưa quý vị, Nguyễn Ngọc Thanh, 33 tuổi, quê ở thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án này, Hồng Ngọc Diễm, 27 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Diễm và Thanh bị bắt quả tang khi đang bán ma túy cho người nghiện tại địa bàn thị trấn Dầu Giây.
Lực lượng chức năng thu giữ hai gói ma túy tổng hợp và 7 viên thuốc lắc.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy, 55 viên thuốc lắc, một cân điện tử, một khẩu súng và 9 viên đạn.
Nhận tin báo có 3 nam thanh niên mang hung khí di chuyển trên đường gây hoang mang cho người dân.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã vào cuộc điều tra, làm rõ danh tính ba thanh niên này.
Ba đối tượng có độ tuổi từ 14 đến 17 cùng trú tại quận Sơn Trà.
Các đối tượng khai do có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên hẹn đối thủ lên cầu Rồng giải quyết.
Do không gặp được đối thủ nên cả ba đã mang theo hung khí di chuyển qua nhiều tuyến đường trong thành phố gây sự với người đi đường.
Hai người nước ngoài đổi đô la Mỹ lấy tiền Việt Nam rồi cầm sấp tiền bỏ chạy.
Dù chủ đại lý và nhân viên đuổi theo nhưng không giữ được.
Vụ việc vừa xảy ra tại một đại lý bia ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã được camera của cửa hàng ghi lại.
Vào chiều ngày 30 tháng 10, hai người nước ngoài đi xe ô tô dừng trước đại lý bia của anh Nguyễn Quang Vinh.
Một người đứng bên ngoài, một người vào trong, rút tờ 100 đô la Mỹ để nhờ đổi sang tiền Việt Nam.
Lợi dụng lúc kế toán đại lý không chú ý, người này đã giật số tiền trên tay nạn nhân rồi bỏ chạy ra ngoài.
Số tiền bị mất khoảng 3 triệu đồng, vụ việc đã được báo lên cơ quan công an.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng ngày hôm qua đã tiến hành trao trả hai chiếc xe mô tô cho hai người dân bị mất trộm trên địa bàn.
Vào khoảng giữa tháng 10, Công an huyện Văn Lãng tiếp nhận tin báo hai người dân bị kẻ gian lấy trộm mất tài sản là hai chiếc xe mô tô.
Trong đó một xe mô tô nhãn hiệu Honda Way RSX và một xe mô tô nhãn hiệu Navan.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Văn Lãng đã xác định ba đối tượng là thủ phạm gây ra hai vụ trộm cắp trên.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 3 đối tượng, đồng thời tổ chức trao trả hai chiếc xe cho chủ sở hữu.